Xuất phát từ mâu thuẫn về việc xả nước bẩn và rác thải ra đường đi trước cổng nhà.
Nguyễn Văn Vụ ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đã dùng dao bầu đâm chết ông Nguyễn Hữu Vanh, chú cùng thôn.
Sự việc xảy ra vào ngày hôm qua, sau khi uống rượu xong, giữa Vụ và vợ ông Vanh xảy ra cãi vã.
Do bực tức, Vụ về nhà lấy dao bầu quay trở lại đâm vào ngực trái khiến ông Vanh tử vong.
Gây án xong, Vụ mang con dao gây án ra cầu Hiệp vứt.
Vụ là đối tượng đã có tiền án tiền sự liên quan đến ma túy và trộm cắp tài sản.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng vừa tiếp nhận.
Công dân xuất nhập cảnh trái phép do trạm kiểm soát biên phòng xuất nhập cảnh Thủy Khẩu.
Long Châu Trung Quốc trao trả.
Trong đó có một đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang truy nã.
Đối tượng là Cao Văn Phong, sinh năm 1990, thường trú tại thị trấn Lục Nam, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang. Bỏ.
Từ ngày 18 tháng 2 năm 2009, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang truy nã.
Về tội giao cấu với trẻ em.
Sau khi bỏ trốn sang Trung Quốc, đối tượng đã làm thuê tại huyện Ninh Minh, thành phố Sùng Tả.
Tỉnh Quảng Tây và tỉnh Quảng Đông Trung Quốc.
Đến ngày 27 tháng 12 năm 2021, khi đang cùng vợ con trở về Việt Nam.
thì bị đại đội quản lý biên giới Ninh Minh Trung Quốc bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã hoàn tất thủ tục hồ sơ bàn giao đối tượng.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, quốc lộ 9 là tuyến giao thông huyết mạch nối vùng phía Tây tỉnh Quảng Trị.
Với hai tỉnh là Savannakhet và Saravan của Lào thông qua cửa khẩu Lao Bảo.
Đây cũng chính là tuyến đường nóng về tội phạm buôn lậu và ma túy qua biên giới.
Nhất là dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhiều vụ việc liên quan đến đường dây buôn lậu và đường dây vận chuyển ma túy.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông toàn tuyến chủ động đấu tranh phát hiện.
Thời điểm cận Tết Nguyên Đán, trên quốc lộ 9, những xe khách thông thường như thế này.
Luôn hoạt động 24 trên 24 giờ, lưu thông với tốc độ rất nhanh.
Với mục tiêu là né tránh lực lượng chức năng.
Nếu không may bị kiểm tra đột xuất, hàng loạt hàng tiêu dùng như thuốc lá.
Mỹ phẩm, rượu gắn mác ngoại nhập được cất giấu rất kỹ.
Các đối tượng khai nhận đây đều là hàng nhập lậu và được thuê vận chuyển theo đơn đặt hàng.
Đây cũng là một trong số ít vụ việc được lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến bắt giữ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, ba tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Đạc Rồng.
Đã trực tiếp phát hiện 30 vụ vận chuyển hàng hóa trái phép.
thu dự hơn ba mươi vụ vận chuyển hàng hóa
Kg đường trắng, 5.500 chai rượu các loại, hơn 14.000 gói thuốc lá.
Kg pháo nổ và hơn 8 viên ma túy.
Lợi dụng địa hình tuyến biên giới, các đối tượng bất chấp thủ đoạn để vận chuyển kiếm lợi nhuận.
Khi phát hiện lực lượng chức năng lập chốt kiểm soát, các đối tượng nhanh chóng chuyển hướng di chuyển. Khi mà có tin báo của cơ sở bí mật thì trạm cảnh sát giao thông đã lên kế hoạch, nhưng rất là gặp nhiều khó khăn với trường hợp như các đối tượng đã dùng các phương tiện thông tin đại chúng rồi là theo dõi các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ trên đường.

Quy định. Chứng minh thư có đây không? Có. Chú kiểm tra căn cước công dân thế nào? Giấy tờ tùy thân thế nào? 2004, làm gì có bằng? 204 à? Khi vi phạm, thanh niên này bất chấp hiệu lệnh đã quay đầu xe để tháo chạy.
Tuy nhiên, tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn.
Thế thì khi vi phạm giao thông em đang làm gì? Em quay đầu xe để tránh các chốt. Những trường hợp vi phạm khác đều được kiểm tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào những cái dịp cuối năm thì là các cái đối tượng mà vi phạm pháp luật là thường hoạt động mạnh hơn.
Do vậy là các đối tượng này thường là một là buôn bán các hàng hóa không có xuất xứ.
Thứ hai nữa là buôn bán về pháo nổ, vận chuyển pháo nổ và có các cái vũ khí nóng để trong người hoặc là trong các cái phương tiện giao thông.
Do vậy là chúng tôi cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ là thực hiện nhiệm vụ phải kiểm tra, kiểm soát thật kỹ các cái trường hợp như thế này.
Để xử lý và bàn giao cho các lực lượng chức năng giải quyết theo đúng quy định.
Từng địa bàn ở các quận.
Huyện có tính chất và tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông khác nhau.
Chính vì vậy, các tổ công tác liên ngành 141 đã chủ động nắm bắt và lên các phương án phù hợp nhất để phòng chống và ứng phó với những sự việc xảy ra.
Các hàng quán bây giờ là thực hiện đóng cửa trước 21 h.
Do vậy lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất là thưa vắng.
Những ngày cận Tết này thì chúng tôi là làm nhiệm vụ trên tuyến giao thông, thường xuyên là làm việc vào những cái.